Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ vừa yêu cầu Bộ Công Thương rà soát chi phí đầu vào, giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2018.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu cần phải công bố công khai giá bán điện, chậm nhất là vào tháng 11 tới.
Tại thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo điều hành giá mới đây, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương thực hiện rà soát phương án bán lẻ điện bình quân.
Quý 3 năm 2019 của Tập đoàn Điện lực Việt Nam theo đúng quy định về cơ chế điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra, rà soát chi phí đầu vào, giá thành sản phẩm kinh doanh điện năm hai nghìn hai mươi.
Và công bố công khai chậm nhất là vào tháng 11 năm 2020.